Tăng cường công tác thanh tra thuế, xử lý kịp thời gian lận thuế, hóa đơn, tăng cường phòng chống gian lận thương mại, chuyển giá, gian lận giá nhập khẩu và buôn lậu qua biên giới, thực hiện việc tái cấu trúc, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước, đẩy mạnh công tác cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp theo kế hoạch, tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực, lợi ích nhóm, tổ chức điều hành chi ngân sách nhà nước chủ động, tăng cường tiết kiệm chi ngân sách nhà nước, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, nâng cao hiệu quả.
Sử dụng ngân sách nhà nước, tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện các giải ngân vốn đầu tư công, góp phần thúc đẩy.
Tăng trưởng kinh tế. Tập trung chỉ đạo, theo dõi chặt chẽ tình hình biến động giá cả, thị trường trước, trong và sau Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Điều hành cung ứng và luân chuyển hàng hóa để đáp ứng nhu cầu, kiểm soát giá cả trong dịp Tết, kiểm tra, giám sát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định pháp luật về giá và pháp luật khác có liên quan.
Tình hình kinh tế xã hội những tháng cuối năm 2023 vẫn còn những khó khăn nhất định.
Một bộ phận doanh nghiệp vẫn tiếp tục thiếu đơn hàng, giảm sức chống chọi sau đại dịch.
Vì thế mà dự báo là việc lương thưởng Tết năm 2024 sẽ gặp nhiều khó khăn.
Nhưng doanh nghiệp vẫn cố gắng đảm bảo lương thưởng Tết cho người lao động.
Và sau đây chính là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Là công nhân ngành dệt may, gắn bó với nơi này đã gần 5 năm.
Chị Hoài có những mong muốn.
Thực sự thiết thực. Chúng tôi mong muốn là các cấp lãnh đạo và giám đốc xí nghiệp quan tâm hơn về đời sống của chúng tôi.
Thấu hiểu những điều đó, dù còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng các doanh nghiệp vẫn cố gắng duy trì, đảm bảo tiền lương, thưởng Tết cho người lao động.

Đối với người lao động, đặc biệt khi khó khăn, người lao động càng mong ngóng thưởng Tết.
Việc công bố mức thưởng sớm sẽ giúp họ an tâm lao động.
Tất cả các ngành đều cố gắng có được cái mức thưởng Tết theo cái khả năng của họ để động viên người lao động.
Gắn bó với doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh, duy trì phát triển doanh nghiệp.
Đây là một cái nét quý và chúng tôi trân trọng điều đó.
Có thể nói việc chi trả tiền lương, tiền thưởng vào mỗi dịp cuối năm.
Dịp Tết Nguyên đán cho người lao động, ngoài sự sẻ chia và thấu hiểu của chính các doanh nghiệp.
Còn rất cần sự chung tay đóng góp của các cơ quan, ban ngành và của các cấp công đoàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố và ra lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với bà Vũ Thị Thanh Huyền, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Và Vũ Thị Thu Hòa, nguyên kế toán Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định trong quá trình tổ chức mua sắm tài sản cho các trường phổ thông dân tộc bán chú.
Và các trường, điểm trường tiểu học, trung học cơ sở công lập có học sinh bán trú.
Tại các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Từ năm 2017 đến năm 2020 thì chủ đầu tư bà Vũ Thị Thanh Huyền và bà Vũ Thị Thu Hòa.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu.
Hành vi sai phạm của các đối tượng được thực hiện.
Với lỗi cố ý trực tiếp gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với số tiền lớn.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ hành vi sai phạm của các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý triệt để theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành điều tra và bổ sung vụ án hình sự.
Đối với bị can Bùi Vĩnh Tuấn, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần đầu tư xây dựng Đại Tuấn Phát.
Công ty cổ phần đầu tư phát triển tập đoàn Đông Dương và Công ty cổ phần tập đoàn Boxland.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với đồng công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài thi hành lệnh khởi tố bắt tạm giam Tuấn.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Tuấn là giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng Đại Tuấn Phát.
Giám đốc công ty cổ phần đầu tư phát triển tập đoàn Đông Dương và giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Boxland.
Bằng việc thành lập các công ty kinh doanh bất động sản, Tuấn đã tự ý lập ra các dự án khu dân cư trái phép.
Với các tên gọi Cát Tường, Dragon City, Sonata tại huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa.
Sau đó lừa ký các hợp đồng bán cho nhiều người, thu về số tiền hơn 80 tỷ đồng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đề nghị các bị hại đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Hình sự vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Triệt phá đường dây cho vay lãi nặng, đánh bạc núp bóng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhóm đối tượng này do đối tượng Vũ Ngọc Tiến cầm đầu.
Chỉ trong một thời gian ngắn, tổng số tiền giao dịch qua đường dây này ước tính lên tới hơn 80 tỷ đồng.
Với thủ đoạn lập công ty cho thuê xe ô tô nhưng thực tế hoạt động chủ yếu là cho vay lãi nặng.
Lãi suất 109,5% đến 219% một năm và cho vay bốc họ.
Từ năm 2021 đến nay, nhóm đối tượng này đã lập gần 500 hợp đồng.
với tổng số tiền cho vay trên tám mươi tỷ đồng thu lời khoảng hai mươi tỷ đồng

Điều tra Cục Cảnh sát Hình sự xác định ngoài hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nhóm đối tượng này còn có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với nhóm đối tượng này.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.
Thời điểm cuối năm, lợi dụng nhu cầu vay vốn nhanh của người dân.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen đã sử dụng nhiều chiêu trò, thủ đoạn để lôi kéo và rụ rỗ.
Với hình thức là cho vay tiền nhanh và lãi suất thấp.
Công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã tập trung đẩy mạnh các giải pháp phòng ngừa.
Đấu tranh đẩy lùi tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh.
Không ai ngờ rằng căn phòng trọ chưa đầy 10 mét vuông này lại là nơi hoạt động của nhóm đối tượng chuyên cho vay lãi nặng.
Qua công tác trinh sát, ngày 6 tháng 10 năm 2023, lực lượng cảnh.
Sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã bất ngờ khám xét nhanh.
Thì phát hiện các đối tượng cất giấu trên 150 kg tờ rơi, hàng chục căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân cùng 71 hợp đồng cho vay tiền với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng Bùi Thế Đợi, chú ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
đang vào phòng trọ chuẩn bị lấy tờ rơi đi giải.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Nguyễn Văn Bảy và Nguyễn Văn Thiêm.
Cùng chú huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Qua điều tra mở rộng, đến ngày 13 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã khởi tố và bắt tạm giam ba bị can trên.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra phát đi thông báo rộng rãi trong nhân dân.
Và đã có nhiều người dân đến trình báo, hỗ trợ lực lượng công an trong công tác điều tra giải quyết.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện xử lý 3 vụ.
Qua đó khởi tố 5 bị can về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Mới đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Mạnh.
Chú thành phố Hải Dương, khi đang thu tiền lãi cho vay tại khu vực phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Khám xét nơi ở của Mạnh, lực lượng công an tạm giữ 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên người khác.
Cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận cho vay với lãi suất 30% một tháng, tương đương 360% một năm.
Trong thời gian tới là chúng tôi sẽ tập trung lực lượng là sẽ đấu tranh quyết liệt.
Đối với các đối tượng hoạt động tín dụng đen trên cái địa bàn là sẽ đưa ra xử lý nghiêm.
Các đối tượng và đồng thời phối hợp chặt với chỗ là các cơ quan tư pháp như là viện kiểm sát.
Hoặc là tòa án để là xử lý các cái án mà điểm để nhằm răn đe tội phạm chung.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết về kiến thức pháp luật mà nhất là trong quá trình làm hợp đồng vay tiền.
Nên những đối tượng cho vay tiền nóng đã chào mời, rụ rỗ với những câu từ không mới như.
Alo có tiền, vay nhanh không cần thế chấp.

Tuy nhiên, khi đã vay mà không đáp ứng được thỏa thuận trước đó thì người vay và gia đình người vay.
Sẽ gặp nhiều rắc rối, bị tra tấn về tinh thần, thậm chí còn bị uy hiếp cả tính mạng.
Do đó, khi cần nguồn vốn để kinh doanh, buôn bán thì mọi người cần tìm hiểu và lựa chọn ngân hàng.
Có uy tín để được hỗ trợ vay với chính sách hợp lý, đồng thời mạnh dạn tố giác các hành vi vi phạm.
Liên quan đến tội phạm tín dụng đen để cơ quan công an sớm phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Nhằm góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Một đường dây có dấu hiệu sản xuất và buôn bán số lượng rất lớn kính xe ô tô các loại.
Giả nhãn mác thương hiệu của nhiều hãng xe lớn vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh kính ô tô tại số 13 đường Nguyễn Tất Thành, thị xã Hương Thủy.
Lực lượng chức năng phát hiện chủ cơ sở là Trần Quốc Lợi và Trịnh Thị Kim Như.
Có hành vi sản xuất buôn bán số lượng rất lớn kính xe ô tô các loại, giả nhãn mác thương hiệu của nhiều hãng xe lớn.
Khám xét đồng bộ tại cửa hàng và hai kho chứa hàng của cơ sở này.
Lực lượng công an thu giữ một bộ máy in laser, hai bộ máy tính và hơn 500 kính xe ô tô các loại.
Đã được in giả các logo của các nhãn hiệu lớn như là Toyota, Peugeot, Kia, Ford, Hyundai và Mazda.
Có giá trị trên 1 tỷ đồng.
Qua điều tra thì Lợi và Như khai đã mua các loại kính xe ô tô nhãn hiệu của Trung Quốc.
Rồi vận chuyển về Việt Nam, sau đó tẩy xóa các logo nhãn hiệu Trung Quốc có trên kính.
Sao chép các logo nhãn hiệu xe nổi tiếng rồi sử dụng máy in laser in các logo này lên trên kính xe.
Và được tẩy xóa trước đó. Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.
10 tấn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ là tang vật vừa được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế, buôn lậu và môi trường công an tỉnh Yên Bái phát hiện và thu giữ.
Tại trạm dừng nghỉ km 117+500 thuộc cao tốc Nội Bài Lào Cai, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 24H 14498 do Nguyễn Anh Tuấn trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển.
Chở 200 thùng xốp chứa nầm lợn đông lạnh đã bị biến đổi màu sắc, có tổng khối lượng hơn 10 tấn.
Giá trị ước tính trên 1,3 tỷ đồng. Toàn bộ số hàng trên không có nhãn hàng hóa theo quy định.
Không xác định được nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ của hàng hóa không có hóa đơn.
Chứng tử kèm theo. Chủ số hàng trên là Vùi Ngọc Khánh, chú tại Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khai nhận đã mua gom thực phẩm trôi nổi trên địa bàn tỉnh Lào Cai từ tháng 8 năm 2023 và đang.
Trên đường vận chuyển về Hà Nội tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ. Lực lượng chức năng đã.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Vùi Ngọc Khánh về hành vi vi phạm kinh doanh hàng.
Hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ trong trường hợp hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ là thực phẩm.
Và tiêu hủy tăng vật theo quy định.
Vào sáng ngày 15 tháng 12, đội 4 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Buôn lậu môi trường công an Hà Nam chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh tiến hành.
Kiểm tra đột xuất hộ kinh doanh do Nguyễn Văn Tình làm chủ, địa chỉ tại xã Duy Tiên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở có 5 người đang sơ chế 1 tấn thực.
Phẩm gồm nội tạng lợn, bì, mỡ động vật có hiện tượng biến sắc, bốc mùi nồng nặc, được chất.
Đống trên sàn nhà.
Trong các thùng xốp không có biện pháp bảo quản, cơ sở vật chất sập sệ, xuống cấp.
Không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm. Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra chủ cơ sở sản xuất.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Các loại thực phẩm này được chủ cơ sở thu gom trôi nổi tại các chợ đầu mối.
Chợ dân sinh về sơ chế, chế biến để bán ra thị trường.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý.

Trong Kinh tế phương Nam, mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, thời điểm này vốn là lúc bắt đầu vào mùa kinh doanh, mua sắm nhộn nhịp.
Thế nhưng năm nay, không riêng gì các chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh rơi vào cảnh ế ẩm.
Điều hiu mà ngay cả chợ sỉ cũng rơi vào cảnh vắng bóng người mua, nhiều sạp hàng đóng cửa.
tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trả lời cho các bạn
Đồng thời, để bắt kịp xu thế, các tiểu thương đều được hỗ trợ trong công tác chuyển đổi số.
Kết hợp bán hàng trực tuyến để nâng cao thu nhập.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đã có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp về phương án mở rộng sân bay Cà Mau.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã tổ chức họp.
Nghiên cứu phương án đầu tư mở rộng sân bay Cà Mau và thống nhất giai đoạn đến năm hai nghìn.

Trong trường hợp kho lạnh dự kiến sẽ đạt giá trị khoảng 300 triệu đô la Mỹ vào năm 2025.
Tương ứng với mức tăng trưởng khoảng 12% mỗi năm.
Đây là một thị trường có sức hấp dẫn lớn đối với các tập đoàn, doanh nghiệp và cả các quỹ đầu tư ngoại.
Cũng đang đẩy mạnh rót vốn vào xây dựng kho lạnh.
Có thể thấy rằng là từ năm 2023 đến năm 2026 sẽ có nhiều kho lạnh mới.
Hiện đại xuất hiện nhiều nhà đầu tư mới trong và ngoài nước.

trong trường hợp kho lạnh dự kiến sẽ đạt giá trị kho lạnh doanh nghiệp và cả các quỹ đầu tư ngoại

Việt Nam đang hội nhập kinh tế sâu rộng, cơ hội từ các hiệp định thương mại tự do.
Sự bùng nổ của thương mại điện tử nên sẽ có rất nhiều cơ hội phát triển chuỗi lạnh.
Các doanh nghiệp có thể tận.
Dụng lợi thế qua xúc tiến thương mại hai chiều.
Thực thi các chương trình phát triển logistics lạnh cho những mặt hàng trọng điểm của quốc gia.
Các vùng và các địa phương.
Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm cho biết.
Trong quý 1 năm 2024, thành phố cần khoảng 77.500 đến 86.000 chỗ làm việc.
Theo đó, khu vực thương mại dịch vụ.
Cần từ 56.200 đến 62.400 chỗ làm việc.
Khu vực công nghiệp xây dựng.
Cần từ 21.100 đến 23.400 chỗ làm việc.
Khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Cần từ 109 đến 120 chỗ làm việc.
Ngoài ra, nhu cầu lao động phổ thông của thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 năm 2024.
Cần khoảng 8.800 đến 9.800 chỗ làm việc.
Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết.
Nguồn lao động có việc làm tương ứng để đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế trong quý I năm 2024.
Theo hai kịch bản.
Thứ nhất, với mục tiêu tăng trưởng GRDP 8.
Thì nền kinh tế thành phố cần phải có hơn 4.732 triệu lao động.
Thứ hai, với mục tiêu tăng trưởng GRDP 8,5%.
Thì nền kinh tế thành phố cần phải có gần 4.745 triệu lao động.
Vừa qua tại buổi họp về phương án vốn cho dự án giải quyết ngập do triều.
Khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1, dự án ngăn triều 10.000 tỷ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Bùi Xuân Cường cho biết.
Thành phố đã thực hiện theo kết luận của Tổ công tác Trung ương đối với dự án này.
Tổ công tác do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang làm tổ trưởng.
Đã chỉ đạo thành phố rà soát, tháo gỡ vướng mắt trong thực hiện dự án ngăn triều 10.000 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đã có công văn báo cáo lại tình hình cho tổ công tác.
Trong thời gian chờ ý kiến của tổ công tác, tp hcm sẽ tiếp tục chủ động nghiên cứu.
Chuẩn bị kịp thời các giải pháp tháo gỡ vướng mắt, đồng thời tiếp tục thúc đẩy thực hiện dự án.
Sớm thi công hoàn thành công trình, phát huy hiệu quả đầu tư.
Trong khuôn khổ của diễn đàn Mekong Connect 2023 vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều nhà kinh doanh khẳng định việc live stream bán hàng trực tuyến.
Không chỉ phát huy được hiệu quả ở thị trường trong nước.
Mà còn có thể vươn đến thị trường Trung Quốc và nhiều thị trường khác.
Và Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp cho biết là sẽ thí điểm việc thuê kho ngoại quan.
Tại các địa điểm nằm sâu trong nội địa của Trung Quốc để live stream bán hàng Việt.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Từ tháng 4 năm 2022, trung tâm đã phối hợp với TikTok Việt Nam.
Triển khai tổ chức 24 phiên chợ ô cốt, mỗi xã một sản phẩm.
Với 700 phiên livestream, doanh số thu về gần 100 tỷ đồng.
Bình quân mỗi phiên livestream đạt doanh số từ 130 đến 150 triệu đồng.
Đối với nông sản thì đây là con số lớn.
Thể hiện sự nỗ lực lớn của địa phương, chủ thể và người nổi tiếng.
Tôi thí điểm làm cái live stream tổ chức bán hàng.
Ví dụ là sản phẩm gốm sứ của Bát Tràng thì doanh.
Số chỉ trong một tiếng đồng hồ đã đạt được cái con số 150 triệu.
Thực sự đấy rất là ấn tượng và chúng tôi mới test thử.
Và trên cơ sở đó thì chúng tôi thấy còn rất nhiều dư địa.
Chúng ta đầu tiên chúng ta chỉ nhằm những hàng nông sản thực phẩm.
Thì sau đó chúng ta tiếp tục có thể thúc đẩy các phát triển làng nghề.
Phát triển thủ công mỹ nghệ và thực sự đây là một cái dư địa rất lớn.
Tất nhiên năm nay cái tình hình kinh tế khó khăn.
Thì người tiêu dùng khắp nơi trên thế giới cũng như cả nước.
Thì tập trung chủ yếu vào các nhóm sản phẩm thiết yếu, trong đó thực phẩm.
Tuy nhiên, chúng tôi cũng hy vọng những thời gian tới.
Khi kinh tế phục hồi, người tiêu dùng tiêu dùng hơn các sản phẩm khác.
Thì cái nhóm sản phẩm làng nghề thủ công mỹ nghệ cũng có dư địa rất lớn.
Đáng chú ý không chỉ dừng lại thị trường trong nước.
Mới đây, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp đã khảo sát ở Trung Quốc.
Bởi đây là thị trường rất lớn tiêu thụ nông sản.
Qua chuyến khảo sát cho thấy khoảng 90% nông sản của Việt Nam tiêu thụ ở Quảng Đông, Quảng Tây, Vân Nam.
Nhưng nhiều địa phương của Trung Quốc như Hà Nam, Thượng Hải, Chiết Giang, Hồ Bắc.
Cũng có nhu cầu tiêu thụ nông sản rất lớn.
Đặc biệt, nhà kinh doanh Việt Nam có thể livestream bán hàng sang Trung Quốc.
Thay vì chỉ dựa vào các phương thức truyền thống như hiện nay.
Chúng tôi đã thí điểm hướng tới là thuê các hệ thống kho ngoại quan.
Ở các địa phương nằm sâu trong lục địa Trung Quốc.
Và từ đó chúng ta đưa các sản phẩm của chúng ta sang đó tập kết tại hệ thống kho.
Trước hết là chúng ta tập trung vào những hàng nông sản chế biến.
Có thể thuận lợi sang từ yến cho đến các loại trái cây.
Cho cái rau củ quả, cho đến gạo, cà phê.
Trung tâm xúc tiến thương mại nông nghiệp khẳng định.
Thông qua livestream bán hàng nông sản, nhiều nông dân đã thành công.
Theo đó, doanh số bán hàng lúc đầu chỉ từ 30 đến 40 triệu đồng mỗi lần livestream.
Nay đã tăng lên từ 150 đến 200 triệu đồng.
Thậm chí có cá nhân lên đến từ 300 đến 500 triệu đồng.
Tuy vậy, việc bán hàng thông qua kênh livestream của nông dân vẫn còn nhiều hạn chế.
Vì vậy họ rất cần được đào tạo.
Chính vì vậy tới đây, trung tâm sẽ không chỉ mời những người nổi tiếng.
Mà tại mỗi địa phương sẽ chọn ra từ 10 đến 15 người để tập huấn, đào tạo.
Trở thành người livestream bán hàng nông sản.
Việc thúc đẩy và đào tạo được nhiều người bán hàng trên mạng xã hội.
Sẽ tạo nên một niềm hy vọng không chỉ cho những người kinh doanh mặt hàng nông sản.
Mà còn là niềm hy vọng chung cho những người làm kinh doanh.
Hiện có một cuộc chạy đua rất tích cực về livestream giữa các công ty và các cá nhân.
Là người bán hàng ở các shop tại gia.
Không khí sôi động này đem đến một niềm hy vọng mới.
Trong bối cảnh tình hình mua sắm trên thị trường đang trầm lắng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.